Tại Lào Cai và Bình Dương, chúng tôi cùng lúc nhận được thông tin về hai vụ đuối nước vừa xảy ra khiến cho ba em nhỏ tử vong.
Chiều qua tại Lào Cai, hai em học sinh lớp 8 là Dương Hoàng Phúc và Vũ Tiến Đạt cùng ba bạn khác đã rủ nhau ra hồ nước tại tổ 20 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai để chơi.
Phúc và Đạt cùng trèo mảng ra giữa hồ thì mảng bị lật, cả hai đều không biết bơi nên dẫn đến đuối nước.
Ngay khi nhận được tin báo, chính quyền phường Bắc Cường và gia đình các em đã huy động lực lượng cứu hộ tham gia tìm kiếm.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, đội cứu hộ đã tìm thấy thi thể của hai em.
Còn tại Bình Dương, bé Phạm Văn Sang sinh năm 2006 cũng đã tử vong do đuối nước khi không may rơi xuống khu vực rạch Cầu Xây ở phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một.
Em Sang đã ra khu vực này chơi trong giờ nghỉ giải lao.